Theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị.